Sáng nay tại Hà Nội, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trao quyết định của Chủ tịch nước cho ba sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan, phái bộ UNMISS.
Cùng dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án 05 về Công an Nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định của Chủ tịch nước cho ba sĩ quan Công an Nhân dân.
Gồm Đại tá Lê Quốc Huy, Trung tá Vũ Việt Hùng, Trung tá Lương Thị Trà Vinh đi làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Chúc mừng ba sĩ quan nhận nhiệm vụ vinh dự này.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc Bộ Công an chính thức cử ba sĩ quan tham gia phái bộ AMIS là một dấu mốc quan trọng.
Là điểm sáng nổi bật trong hoạt động đối ngoại an ninh.
Tiến trong hội nhập, hợp tác và phát triển toàn diện, khẳng định nhất quán.
Quan điểm Việt Nam là bạn, đối tác tin cậy và thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.

bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh việc bộ công an chính thức cử ba sĩ quan tham gia phái bộ anmis là một dấu mốc quan trọng
đối tác tin cậy và thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế

bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh việc bộ công an chính thức cử ba sĩ quan nhận nhiệm vụ gìn giữ hòa bình liên hợp quốc tại nam sudan
Sĩ quan sẽ lên đường đến Nam Sudan trong đêm ngày 13 tháng 10.
Trước đó, vào trung tuần tháng 8, Trung tá Nguyễn Ngọc Hải đã lên đường nhận nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Trong số 23 sĩ quan được đào tạo, huấn luyện, đăng ký ứng tuyển.
Đến nay, Bộ Công an Việt Nam có 8 sĩ quan được Liên Hợp Quốc kiểm tra và đặt yêu cầu về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
đến nay bộ công an việt nam có tám sĩ quan được liên hợp quốc kiểm tra và đặt yêu cầu về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình